Cục Xúc tiến Thương mại thuộc Bộ Công Thương đã tổ chức Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam với chủ đề Việt Nam Expo, tăng cường kết nối kinh tế khu vực và quốc tế.
Sự kiện là một trong những hoạt động xúc tiến thương mại có ý nghĩa quan trọng trong ngành thương mại Việt Nam, nhằm góp phần xúc tiến hoạt động thương mại xuất nhập khẩu và đầu tư.
Trải qua 27 năm, Việt Nam Expo đã trở thành một trong những hoạt động xúc tiến thương mại có quy mô lớn nhất và ý nghĩa quan trọng nhất đối với ngành công thương Việt Nam.
Mang lại nhiều giá trị kinh tế cũng như đem đến những cơ hội thiết thực giúp doanh nghiệp Việt Nam tăng cường xuất khẩu, phát triển thị trường nội địa, góp phần thực hiện cam kết của chính phủ về hội nhập kinh tế quốc tế.

mang lại nhiều giá trị kinh tế có quy mô lớn nhất và ý nghĩa quan trọng nhất đối với ngành công thương việt nam
Đồng thời tạo cơ hội cho các doanh nghiệp tìm kiếm đối tác trong và ngoài nước.